Diễn biến mới liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố thêm hai bị can gồm ông Ngô Đình Chén, cựu phó giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa và ông Trần Công Tỏ, cựu trưởng phòng tài chính doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính Thanh Hóa.
Hai bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quá trình thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp tại công ty Sông Mã, hai bị can này không chỉ đạo tổ công tác thuộc ban chỉ đạo, tổ giúp việc ban chỉ đạo cổ phần hóa và công ty Sông Mã thực hiện xác định giá trị tài sản của khu đất số 3 Phan Chu Trinh, thành phố Thanh Hóa vào giá trị doanh nghiệp tại thời điểm chuyển đổi công ty cổ phần.
Với hành vi này, khu đất số 3 Phan Chu Trinh không được xác định vào tài sản doanh nghiệp, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 56 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với các trường hợp Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa, Nguyễn Đình Xứng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và một số đối tượng có liên quan.
Lừa đảo môi giới lao động thời vụ đi Hàn Quốc, Lê Thị Trúc Phương, quốc tịch Hàn Quốc đã chiếm đoạt của nhiều người hàng chục tỷ đồng.
Để khắc phục xong các vi phạm trước đó.
Sở Giao thông Vận tải cho biết nhà xe Thành Bưởi trong quá trình hoạt động.
Đã vi phạm các quy định về kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô.
Và bị thanh tra sở lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính số tiền 91 triệu đồng.
Áp dụng hình thức phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Trong thời hạn 3 tháng từ ngày 3 tháng 11 năm 2023 đến ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Trong đợt ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Cảnh sát giao thông tp hcm tập trung triển khai kiểm tra, xử lý vi phạm.
Không để tái diễn hoạt động phức tạp về giao thông.
Ngay trong ngày đầu kiểm tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1 đã phát hiện 209 trường hợp vi phạm.
Trong ngày đầu ra quân cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Năm 2024 và các lễ hội đầu xuân, Cảnh sát giao thông tp hcm.
Đã tổng kiểm soát 1.518 phương tiện, gồm 294 ô tô khách, 603 ô tô tải, 140 ô tô con.
Hai container, 367 mô tô và hai phương tiện khác.
Trên quốc lộ 1 qua địa bàn, đã lập biên bản xử lý 209 trường hợp, gồm 20 ô tô khách.
Ô tô tải, 6 ô tô con, 5 container, 139 mô tô, 2 phương tiện khác.
Trong cao điểm Tết Nguyên đán từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Sẽ tập trung triển khai kiểm tra, xử lý vi phạm, không để tái diễn hoạt động phức tạp.
Về trực tự an toàn giao thông, tụ tập, đua xe trái phép gây rối trật tự công cộng.
Đặc biệt là tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn nhằm tạo văn hóa.
Đã uống rượu bia không lái xe trong nhân dân.
Kiểm soát chặt chẽ các phương tiện hoạt động vận tải.
Kịp thời phát hiện vi phạm sử dụng ma túy khi tham gia giao thông.
Cũng như xử lý các hành vi vi phạm tốc độ, chở hàng quá tải, quá khổ, nhồi nhét khách, chở quá số người quy định.
Đón trả khách không đúng nơi quy định, không chấp hành tín hiệu điều khiển giao thông.
Đi ngược chiều, lùi xe trên đường một chiều và các hành vi vi phạm khác.
Việc chế tạo, sản xuất, sử dụng pháo nổ trái phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Tiềm ẩn mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng và sức khỏe cũng như là tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an cùng với lực lượng chức năng đã tập trung ra soát những đối tượng.
Đường dây phương tiện vận chuyển.
Có nghi vấn hoạt động mua bán vận chuyển pháo để đấu tranh chuyên án.
Xây dựng kế hoạch để phục vụ cho đấu tranh và bắt giữ.
Để cho người dân được đón một cái Tết an toàn và hạnh phúc trọn vẹn.
Tình hình hoạt động buôn lậu, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép pháo nổ.
Pháo hoa nổ trên các tuyến biên giới, nhất là tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Việt Nam Campuchia diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng đến an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389, các lực lượng chức năng như
Bộ đội biên phòng, công an, hải quan, quản lý thị trường, cảnh sát biển.
Và các địa phương đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nắm tình hình.
Chủ động phối hợp đấu tranh, ngăn chặn nhiều vụ việc, triệt phá nhiều đường dây.
Bắt giữ xử lý nhiều đối tượng có hành vi buôn lậu, mua bán, tàng trữ.
Vận chuyển trái phép pháo nổ, pháo hoa nổ từ nước ngoài qua biên giới.
Cửa khẩu, vùng biển vào Việt Nam.
Tuy nhiên, trong những tháng cuối năm 2023, tình hình hoạt động buôn lậu.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép pháo nổ qua biên giới, cửa khẩu.
Vùng biển tiếp tục diễn biến phức tạp hơn, quy mô rộng.
Nhiều đối tượng là người Việt Nam và người nước ngoài tham gia.
Nhiều vụ việc đã phát hiện thu giữ số lượng rất lớn tang vật.
Trước bối cảnh đó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Đề nghị cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 389 Bộ Tài chính, Quốc phòng.
Công an, công thương, giao thông vận tải, các đơn vị Bộ Tư lệnh, Bộ đội Biên phòng.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, Tổng cục Hải quan, Tổng cục Quản lý thị trường.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục An ninh Kinh tế và Ban chỉ đạo 389 các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng.
Chống buôn lậu, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép pháo nổ, pháo hoa nổ.
Cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 389 các bộ, ngành, địa phương chỉ đạo các đơn vị.
Địa phương chủ động nắm bắt tình hình, làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến biên giới, cửa khẩu.
Cảng biển, vùng biển và địa bàn nội địa, tuyến đường đường bộ, đường sắt.
Đường thủy nội địa, đường hàng không, chủ động phối hợp lực lượng tổ chức đấu tranh.
Ngăn chặn, bắt giữ, xử lý các đường dây, đối tượng có hành vi buôn lậu, mua bán, tàng trữ.
Vận chuyển trái phép pháo nổ qua biên giới, cửa khẩu, vùng biển vào Việt Nam.
Tăng cường công tác trao đổi thông tin với các cái tỉnh ở khu vực giáp với biên giới.
Và có thể là xác lập chuyên án để chúng tôi triệt phá các cái đường dây.
Vận chuyển mua bán pháo từ khu vực biên giới về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Lực lượng công an quyết liệt thực hiện các biện pháp.
Công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật về pháo.
Nhất là đấu tranh ngăn chặn việc thẩm lậu pháo trái phép vào Việt Nam qua tuyến biên giới.
Tập trung đấu tranh, xử lý nghiêm các đối tượng chế tạo, sản xuất pháo trái phép.
Tập trung rà soát những đối tượng, đường dây, phương tiện vận chuyển có nghi vấn hoạt động.
Mua bán vận chuyển pháo, đi sâu nắm bắt phương thức, thủ đoạn, quy luật hoạt động của các đối tượng.
Đường dây nghi vấn hoạt động mua bán vận chuyển pháo trái phép trên địa bàn quản lý.
Phụ trách để đấu tranh chuyên án, xây dựng kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh bắt giữ.
Tuyên truyền người dân cảnh giác các hành vi mà lợi dụng lôi kéo để tiếp tay cho các bọn tội phạm mà mua bán vận chuyển pháo lậu.
Cũng như là tuyên truyền người dân là tuyệt đối không được đốt pháo trong cái mùa Tết.
Ngoài mà việc bị xử phạt hành chính thì cũng nguy cơ tiềm ẩn cái việc cháy nổ, những cái tai nạn xảy ra.
Lực lượng công an phải là lực lượng nòng cốt trong công tác nắm tình hình, quản lý các lĩnh vực mình được phân công phụ trách.
Để qua đó phòng ngừa triệt để cái tình trạng mà mua bán vận chuyển trái phép pháo lậu.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý tình trạng pháo lậu, nhất là vào thời điểm những tháng cuối năm.
Cơ quan chức năng cần tăng cường đẩy mạnh công tác tuyên truyền, khuyến cáo người dân về tác hại của việc tàng trữ sử dụng pháo nổ trái phép.
Để đón một năm mới an toàn, bình yên, người dân cần nâng cao nhận thức.
Đồng thời quản lý giáo dục con em trong gia đình, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Trong đó có các quy định về quản lý sử dụng pháo, không được phép nghiên cứu, chế tạo, sản xuất, mua bán, xuất khẩu, nhập khẩu.
Tàng trữ, vận chuyển, sử dụng hoặc chiếm đoạt pháo nổ, trừ trường hợp tổ chức doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng.
Được Thủ tướng Chính phủ giao nhiệm vụ nghiên cứu, sản xuất, nhập khẩu, xuất khẩu, cung cấp, vận chuyển, sử dụng pháo hoa nổ theo quy định. Khuyến cáo bà con, quý ông phụ huynh quan tâm đến các em nhỏ.

Việc vận chuyển mua bán pháo. Việc chế tạo, sản xuất, sử dụng pháo nổ trái phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Tiềm ẩn mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự.
Để đón một cái Tết an toàn và hạnh phúc trọn vẹn, mỗi người dân cần tuân thủ pháp luật.
Không vì một vài niềm vui nhỏ trước mắt mà đánh đổi sức khỏe và tính mạng của mình và những người xung quanh.
Nếu phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm, mỗi người dân hãy thông báo ngay cho cơ quan chức năng địa phương để xử lý kịp thời.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, hãy nói không với các hành vi sản xuất.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển và sử dụng trái phép pháo nổ.
Để mỗi dịp Tết đến xuân về, mỗi nhà, mỗi người dân đều được hưởng một cái Tết an lành và hạnh phúc.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Sau 5 ngày đưa vụ án ra xét xử công khai và chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đã tuyên án đối với 100 bị cáo trong vụ khủng bố nhằm chống lại chính quyền nhân dân xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo dõi phiên tòa, dư luận nhân dân đồng tình với mức án của hội đồng xét xử tuyên phạt đối với từng bị cáo theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay từ ngày đầu đưa ra xét xử, phiên tòa đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ dư luận.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện vụ án, các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ.
Thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước, khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Trong đó có 5 bị cáo thuộc nhóm cầm đầu.
Năm bị cáo bị kết án 20 năm tù giam cùng với tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 9 tháng tù giam đến 19 năm tù giam.
Theo dõi diễn biến phiên tòa, người dân, đặc biệt là đồng bào Tây Nguyên đồng tình với phán quyết của tòa.
Việc xét xử được tiến hành công khai, minh bạch, đúng trình tự, thủ tục.
Bản án nghiêm khắc đã thể hiện tính phân hóa các đối tượng đúng người, đúng tội cũng như tính nghiêm minh của pháp luật. Pháp luật xử lý các đối tượng này thích đáng theo đúng pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Nam chúng ta. Căn cứ trên nền.
Pháp á, nếu mà ai đó như vậy là làm sai, không những như vậy là vi phạm mà những người giết người hoặc là làm những điều xấu thì luật pháp phải xử lý nghiêm để vụ việc nó không phải xảy ra như thế nữa. Pháp luật Việt Nam nghiêm trị đối với những người gây tội ác.
Nhưng cũng luôn tạo điều kiện khoan hồng cho những người biết nhận ra lỗi lầm, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trong 5 ngày xét xử, các bị cáo đều hợp tác với các cơ quan chức năng.
Hội đồng xét xử đã suy xét toàn diện tất cả các tình tiết của vụ án trước khi đi đến phán quyết cuối cùng.
Đối với những kẻ khủng bố có âm mưu lật đổ chính quyền nhân dân là phản bội nhân dân, phản bội đất nước.
Cần phải xử lý nghiêm bằng pháp luật.
Còn đối với những người bị lợi dụng, lôi kéo, sự hối cải được xem là một tình tiết giảm nhẹ hình phạt để họ có cơ hội làm lại cuộc đời.
Với những đối tượng chủ mưu cầm đầu tích cực, thực hành tích cực để ngoan cố chống đối.
Thì những đối tượng đó phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc.
Còn đối với các đối tượng vai trò giúp sức thứ yếu, bị lôi kéo, rồi là nhận thức hạn chế thì có mức hình phạt khoan hồng, mức hình phạt thấp hơn.
Trong quá trình xét xử đã xuất hiện được rất nhiều cái tình tiết mới có tính chất giảm nhẹ đối với các đối tượng này.
Có thể thấy rằng là đa số các bị cáo trong vụ án này là người dân tộc thiểu số.
Điều kiện kinh tế hết sức khó khăn, nhận thức của họ thì có thể là có những vấn đề lạc hậu.
Trong quá trình mà bị bắt, bị xử lý.
Thì những người này đã nhận thức ra được những cái lỗi lầm của mình, đã thấy được âm mưu phương thức của các thế lực thù địch.
Họ tỏ ra rất ăn năn hối cải.
Bên cạnh đó thì gia đình của những nạn nhân trong vụ việc này cũng đã mong muốn cho các đối tượng này có cái cơ hội để mà nhận ra cái lỗi lầm của mình, để sửa chữa những lỗi lầm của mình.
Và xét trên tất cả các cái điều kiện này thì hội đồng xét xử đã có những cái quá trình làm việc tính toán kỹ lưỡng để mà xác định được những cái tình tiết giảm nhẹ của vụ việc.
Và chính vì vậy mà mức án đã tuyên đã thể hiện được tính chất nghiêm minh kết hợp đối với khoan hồng của nhà nước.
Từng lầm lạc nghe theo Phun Rô làm chuyện sai trái 20 năm trước.
Hơn ai hết, mục sư Ibiubia hiểu rất rõ về bản chất, nguồn cơn dẫn tới tội ác tày trời của nhóm bị cáo.
Bất bình trước tội ác của các đối tượng, ông cũng cho rằng bản án nghiêm minh là bài học cảnh tỉnh cho những người khác.
Đồng thời với những người biết ăn năn hối cải như ông, Đảng, Nhà nước luôn khoan hồng.
đồng thời với những người biết ăn năn hối cải như ông đảng nhà nước luôn khoan học
Cũng là một cái lời cảnh tỉnh cho những người mà đang có những cái ý định thực hiện những hành vi tương tự, hoặc là có cái biểu hiện có tính chất chống đối, hoặc là đang có cái sự lôi kéo của các cái đối tượng từ bên ngoài để thực hiện các hành vi có tính chất vi phạm pháp luật.
Cần lấy đó là những cái bài học để cảnh tỉnh cho chính mình, để tránh rơi vào những cái hành vi vi phạm pháp luật để bị xử lý với những cái mức án nghiêm minh của pháp luật.
Cũng mong là trong cái việc này thì họ cũng nhận ra được cái sai của mình để họ có thể cải tạo lại bản thân cho thật tốt để có thể trở về quê hương.
Riêng buôn làng thì vẫn luôn giang tay chào đón họ trở về để làm lại cái cuộc đời của mình.
Bên cạnh đó, bà con cần phải đoàn kết hơn nữa, một lòng tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước và chính sách của pháp luật.
Khép lại giai đoạn sơ thẩm, những mức án đã tuyên đối với từng bị cáo một lần nữa cho thấy việc điều tra, truy tố và xét xử công khai vụ án thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Bản án nhận được sự đồng tình của dư luận, có tác dụng ngăn ngừa, răn đe, giáo dục, đồng thời thể hiện tính nhân văn, nhân đạo cũng như chính sách khoan hồng của Đảng và pháp luật nhà nước ta.
Diễn biến mới liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố thêm hai bị can gồm ông Ngô Đình Chén, cựu phó giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa và ông Trần Công Tỏ, cựu trưởng phòng tài chính doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính Thanh Hóa.
Hai bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp tại công ty Sông Mã, hai bị can này không chỉ đạo tổ công tác thuộc ban chỉ đạo.
Tổ giúp việc Ban chỉ đạo cổ phần hóa và công ty Sông Mã thực hiện xác định giá trị tài sản của khu đất số 3 Phan Chu Trinh, thành phố Thanh Hóa vào giá trị doanh nghiệp tại thời điểm chuyển đổi thành công ty cổ phần.
Với hành vi này, khu đất số 3 Phan Chu Trinh không được xác định vào tài sản doanh nghiệp, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 56 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với các trường hợp Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa, Nguyễn Đình Xứng, cựu chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa và một số đối tượng có liên quan.
Lừa đảo môi giới lao động thời vụ đi Hàn Quốc, Lê Thị Trúc Phương, quốc tịch Hàn Quốc đã chiếm đoạt của nhiều người hàng chục tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phương lấy chồng Hàn Quốc, thường về Việt Nam tư vấn nhận tiền của nhiều người có nhu cầu đi lao động thời vụ tại Hàn Quốc với mức lương từ 40 đến 50 triệu đồng.
Mỗi trường hợp Phương thu phí thấp nhất là 35 triệu đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận hồ sơ, Phương đã bày ra nhiều khoản phí khác, yêu cầu nạn nhân nộp thêm hàng chục triệu đồng để chiếm đoạt.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm việc với 111 trường hợp, những người này đã bị Phương chiếm đoạt hơn 10,5 tỷ đồng, trong đó có người đã chuyển cho đối tượng hơn 1,4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hậu Giang đề nghị ai là bị hại của Lê Thị Trúc Phương liên hệ phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang.
Địa chỉ tại số 161 đường 3 tháng 2, phường 5, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, hoặc gặp điều tra viên Trương Phan Hoàng Nhân, số điện thoại 0901 099 079.
Để được hướng dẫn giải quyết.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại Lào Cai và Lạng Sơn.
Trưa ngày 18 tháng 1, tại khu vực tổ 5 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, tổ công tác bất ngờ áp sát, bắt quả tang Lầu Sái Cu đang có hành vi tàng trữ 6.000 viên ma túy hồng phiến.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên với mục đích bán lại để lấy tiền tiêu xài, khi đang vận chuyển thì bị bắt giữ.
Tại tỉnh Lạng Sơn, vào chiều ngày 19 tháng 1, tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn phát hiện bắt quả tang đối tượng Cam Thị Như Quỳnh, trú tại thành phố Lạng Sơn, đang tàng trữ trên người 49 viên nén màu hồng, một viên nén màu xanh và một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng Phùng Thị Linh cùng trú tại thành phố Lạng Sơn, tổ công tác phát hiện thu giữ 150 viên nén màu hồng, một viên nén màu xanh và 3 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.

mở rộng điều tra khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng phùng thị linh cùng chú tại thành phố lạng sơn tổ công tác phát hiện thu giữ một trăm năm mươi viên nén màu xanh và một túi ni lông chứa tinh thể màu xanh